hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Để điều tra về hành vi giữ người trái pháp luật và cướp tài sản.
Theo điều tra vào khoảng tháng 5 năm 2020, một người phụ nữ cùng Hoạt góp 1 tỷ đồng để nhập một số máy sản xuất khẩu trang.
Do gặp trục trặc cho nên người phụ nữ này không nhập được máy như dự tính, Hoạt đã yêu cầu trả 1 tỷ đồng.
Cho đến sáng ngày 29 tháng 11 năm 2020, Hoạt cùng với các đối tượng đã đến chỗ ở của người phụ nữ để tìm đòi tiền.
Cả nhóm sau đó đã đưa người phụ nữ và con trai đi đến khu đất trống.
Ép nạn nhân viết giấy vay tiền 1 tỷ đồng, một hợp đồng thuê xe, một giấy biên nhận tiền.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, công an quận Thanh Xuân đã khống chế các đối tượng giải cứu thành công hai mẹ con nạn nhân.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thanh Tài ở phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó Tài đã vô cớ cầm một cây dao dựa xông vào nhà của bà Đặng Thị Nhung là người hàng xóm.
Vào lúc này bà Nhung cùng với con trai là Nguyễn Thanh và hai cháu nhỏ đang ở nhà thì bất ngờ Tài đã xông vào chém tới tấp vào người anh Thanh.
Tài còn ném khúc gậy tre vào lưng khiến cho bà Nhung ngã xuống đường.
Và hậu quả là bà Nhung bị Tài gây thương tích 19%.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng đến hiện trường đưa Tài về trụ sở làm việc.
Bước đầu Tài khai nhận không có mâu thuẫn gì và được biết Tài đã nghiện ma túy hơn 10 năm và thường xuyên sử dụng ma túy, cho nên nhiều khả năng là thời điểm gây án Tài đã sử dụng ma túy.
Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại công ty giày da nằm trên đường Tây Lân, phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Thông tin ban đầu vào khoảng 21 h 30 phút tối ngày 15 tháng 1, nhiều công nhân đang tăng ca trong công ty giày da nằm trên đường Tây Lân.
Thì bất ngờ nghe tiếng nổ lớn và phát hiện khu vực xưởng may rộng hàng ngàn mét vuông phát hỏa dữ dội.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy của nhiều đơn vị trên địa bàn thành phố đã được điều động, chi viện tới hiện trường triển khai công tác dập lửa.
Và cho đến 23 giờ đám cháy ở công ty này cơ bản được khống chế.
Vụ cháy không gây thương vong về người, thế nhưng đã khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi, ước tính thiệt hại ban đầu hàng tỷ đồng.
Tiếp sau đây, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng với tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Nguyễn Thành Luân, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Xá, xã Quốc Tuấn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Vũ Đức Cường, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Trang Quang, xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Lê Xuân Thắng, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại 51/3 Hùng Duệ Vương, phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.